Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến 33 người tử vong xảy ra tại quán karaoke An Phú, thành phố Thuận An, Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Mở đầu là những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Tiếp tục chương trình hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Trong phiên làm việc chiều nay, hội nghị thảo luận về dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến tính minh bạch trong cơ chế tài chính các bệnh viện công đã được nhiều đại biểu đề cập.
Góp ý vào dự thảo luật, đại biểu Nguyễn Lân Hiếu đoàn Bình Định đề xuất bỏ cụm từ xã hội hóa y tế.
Đại biểu cho biết, trong lịch sử Việt Nam cũng như trên thế giới, không tìm thấy định nghĩa nào cụ thể về xã hội hóa y tế.
Đại biểu cho rằng chỉ nên quy định ba hình thức hợp tác công tư trong lĩnh vực y tế.
Và cái thứ ba đấy chính là gọi là hợp tác công tư phi lợi nhuận.
Đây là hướng mà chúng tôi nghĩ trên thế giới người ta triển khai từ rất lâu và rất rất thành công.
Nghĩa là các nhà hảo tâm, các cái quỹ người ta xây dựng bệnh viện.
Và cho các bệnh viện công vận hành cái bệnh viện đấy.
Cái lợi nhuận nếu có không chia cho nhau mà tiếp tục giữ lại đầu tư để phát triển bệnh viện ấy rộng hơn.
Trong khi đó, đại biểu Trần Thị Nhị Hà, đoàn thành phố Hà Nội.
Đề nghị cần làm rõ, minh bạch về cơ chế tài chính của các bệnh viện công.
Để giúp cho các bệnh viện công lập đi theo đúng định hướng, tránh những vi phạm, sai sót.
Các bệnh viện tư nhân hoạt động thì hoàn toàn được quy định rõ và điều chỉnh theo luật doanh nghiệp.
Nên rất thuận lợi trong quá trình hoạt động và minh bạch trong quá trình vận hành.
Trong khi đó, các bệnh viện công lập thì cơ chế tài chính lại chưa thật sự rõ ràng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã phát biểu nên chăng cần có một điều về cơ chế tài chính.
Bản dự thảo cuối cùng của luật sửa đổi tôi chưa thấy có điều riêng cho nội dung này.
Liên quan đến vấn đề giá dịch vụ khám chữa bệnh, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng.
Đây là vấn đề phức tạp của ngành y tế.
Lần sửa đổi này là cơ hội để tháo gỡ những vướng mắc.
Hướng tới thực hiện đúng chủ trương của Đảng về việc tính đúng, tính đủ giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Sửa đổi các quy định hiện hành để các cơ sở y tế quản lý được, thực hiện một cách công khai, thuận lợi.
Sau 2 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc.
Cuối giờ chiều nay, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã phát biểu bế mạc hội nghị.
Từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 9 năm 2022, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 19.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
đối với ban cán sự đảng bộ giáo dục và đào tạo nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười một
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Để Bộ Giáo dục và Đào tạo và một số tập thể cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong công tác cán bộ.
Xây dựng, ban hành thể chế chính sách, thực hiện một số dự án đầu tư công.
Trong biên soạn, thẩm định, xuất bản, phát hành sách giáo khoa.
Tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018 và hai nghìn mười chín.
Một số cán bộ đảng viên trong ngành bị xử lý kỷ luật, xử lý hình sự.
Trách nhiệm đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và các đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng.
Nguyễn Hữu Độ, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng và một số đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo bộ.
Lãnh đạo các cục vụ thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Những vi phạm khuyết điểm nêu trên đã ảnh hưởng đến kết quả thực hiện nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương về giáo dục và đào tạo.
Nguy cơ gây thất thoát, lãng phí lớn tiền, tài sản của nhà nước, nguồn lực của xã hội, gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, ngành giáo dục đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 18.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.

Và các đồng chí Phạm Xuân Thăng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Triệu Thế Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Dương Thái, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nguyên trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Lương Văn Cầu, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nguyên Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Phạm Mạnh Cường, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Y tế.
Nguyễn Trọng Hưng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Hải Dương.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thi hành kỷ luật Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Xử lý kỷ luật nghiêm các tập thể cá nhân có vi phạm ở Đảng bộ Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Xem xét kết quả kiểm điểm của Bộ Nội vụ về việc đề nghị khen thưởng tập thể cá nhân liên quan.
Trong thực hiện đề án khoa học công nghệ cấp quốc gia, nghiên cứu chế tạo bộ sinh phẩm phát hiện chủng virus corona mới 2019.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Nội vụ chỉ đạo khắc phục kịp thời những vi phạm khuyết điểm.
Rút kinh nghiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi kiểm tra và làm việc với Công an thành phố Đà Nẵng về chủ trương xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Dự buổi làm việc còn có đồng chí Hồ Kỳ Minh, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Sau một năm triển khai, địa bàn phường Hải Châu 1, quận Hải Châu đã có sự chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự.
Tạo được sự tin yêu, đồng thuận từ phía người dân, trật tự đô thị dần đi vào nề nếp và văn minh hơn.
Bên cạnh kết quả đạt được, Công an thành phố Đà Nẵng cũng gặp những tồn tại hạn chế.
Trong đó có tiêu chí số 4 về xây dựng trụ sở chưa hoàn thành.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự quan tâm chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Sau khi có chủ trương xây dựng công an phường kiểu mẫu, điển hình về an ninh trật tự, văn minh đô thị và ghi nhận kết quả đạt được.
Thời gian tới, Thứ trưởng yêu cầu phường Hải Châu 1 tiếp tục bám sát bộ tiêu chí tạm thời.
Duy trì bền vững kết quả thí điểm để tiến đến nhân rộng trên toàn địa bàn thành phố.
Đồng thời, yêu cầu các đơn vị phối hợp rà soát về cơ sở pháp lý để sớm tiếp nhận, bàn giao trụ sở làm việc mới của Công an phường Hải Châu 1.
Tại số 33, 35 Pasteur, xem xét quy hoạch, tận dụng các vị trí để xây dựng bãi đỗ xe tạm thời, triển khai quy định đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Trước đó, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Và đoàn công tác của Bộ Công an đã đến kiểm tra trụ sở hiện tại của Công an phường Hải Châu 1 và trụ sở mới tại đường Pasteur.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an.
Ngày hôm nay đã đến thăm và làm việc với trại giam Thủ Đức để khảo sát thực tế việc quy hoạch sử dụng đất an ninh trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Phan Văn Đăng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an và lãnh đạo một số sở ban ngành tỉnh Bình Thuận.
Tại buổi làm việc, Đại tá Lê Bá Thụy, giám thị trại giam Thủ Đức báo cáo với đoàn công tác.
Trong những năm qua, trại thường xuyên quản lý trên 6.000 phạm nhân, trong đó có trên 200 phạm nhân quốc tịch nước ngoài.
Đối tượng giam giữ tại trại ngày càng phức tạp, trong đó phải kể đến số đối tượng phạm nhân phạm tội về ma túy, nhiễm HIVS, số tái phạm và tái phạm nguy hiểm.
Hiện trại quản lý diện tích trên 15.000 ha đất và rừng.
Hơn 8 hectare rừng tự nhiên trải dài trên địa phận hành chính của ba tỉnh Bình Thuận, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên công tác bảo đảm an ninh trật tự và bảo vệ an toàn trại giam hết sức khó khăn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Ghi nhận và biểu dương những kết quả công tác và sự cố gắng nỗ lực của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ của trại Thủ Đức.
Đồng thời nhấn mạnh để đáp ứng yêu cầu quản lý, cải tạo, giáo dục phạm nhân ngày càng cao.
Trại cần quán triệt thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo, quy định của bộ.
Từ thực hiện chế độ chính sách, quan tâm chăm lo đời sống phạm nhân, công tác xét giảm án phạt tù.
Quan tâm xây dựng môi trường trại giam nhân văn, giúp họ chuyển biến tích cực về nhận thức.
Thì cũng có một nghề nghiệp nhất định.
Sau buổi làm việc tại trại giam Thủ Đức, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác đã kiểm tra, khảo sát thực tế diện tích đất an ninh.
Đang ở tình trạng trồng lấn với diện tích đất lâm nghiệp của địa phương.
Ở phân trại 8, xã Sông Phan, huyện Hàm Tân và khu đất 274 ha đất lâm nghiệp.
Tại địa bàn xã Suối Kiết, huyện Tánh Linh, thuộc quyền quản lý của trại giam Thủ Đức.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Thuận để cùng tháo gỡ những khó khăn kể trên.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Cục lãnh sự và Bộ phận một cửa sẽ tiếp tục nghiên cứu, kiến nghị, tham mưu với chính phủ.
Về việc đơn giản hóa thủ tục chứng nhận, hợp pháp hóa lãnh sự nói riêng và các thủ tục lãnh sự nói chung.
Tăng cường phân quyền tiếp nhận hồ sơ, ứng dụng công nghệ thông tin để giải quyết nhanh chóng, kịp thời yêu cầu của công dân.
Đây là một trong những nội dung chính được đưa ra trong buổi họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt đã thông tin về giải quyết thủ tục lãnh sự cho công dân Việt Nam.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt nêu rõ, để đáp ứng nhu cầu tăng cao đột biến của người dân về giải quyết thủ tục lãnh sự.
Trong những ngày qua, kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2022, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Cục lãnh sự và các đơn vị liên quan trong bộ.
Triển khai hàng loạt biện pháp quyết liệt cả về nhân lực và vật lực, nâng tối đa hiệu suất tiếp nhận và xử lý hồ sơ trong điều kiện kỹ thuật cho phép.
Nhờ có các biện pháp tích cực được triển khai, tất cả công dân nếu đáp ứng yêu cầu đều được tiếp nhận hồ sơ.
Không còn tình trạng công dân phải đi về và quay lại xếp hàng trong ngày tiếp theo.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Cục Lãnh sự và các đơn vị liên quan trong bộ là phải triển khai hàng loạt các biện pháp quyết liệt cả về nhân lực và vật lực để đáp ứng cái nhu cầu của công dân.
Trong thời gian tới thì Bộ Ngoại giao sẽ tiếp tục nghiên cứu, tham mưu, kiến nghị tham mưu chính sách với cả chính phủ về việc đơn giản hóa thủ tục chứng nhận.
Hợp pháp hóa lãnh sự nói riêng cũng như các thủ tục lãnh sự nói chung và tăng cường phân quyền tiếp nhận hồ sơ.
Ứng dụng công nghệ thông tin để giải quyết nhanh chóng, kịp thời các yêu cầu của công dân.
Trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ mua bán người bất hợp pháp tại Campuchia.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt cho biết, trong quá trình rà soát, Campuchia đã tiến hành giải cứu và trao trả cho Việt Nam 12 công dân bị chủ sử dụng lao động cưỡng bức.
trong thời gian qua các quan chức năng và địa phương của việt nam các cơ quan đại diện việt nam tại campuchia đã rất chủ động tích cực với họp với phía campuchia
Công an thành phố Hà Nội đã công khai danh sách các cơ sở vi phạm về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Không chỉ xử phạt hành chính, những cơ sở vi phạm để xảy ra cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng sẽ bị xem xét khởi tố hình sự.
Chuyển sang một số thông tin về tình hình mưa lũ.
Các đợt mưa lớn liên tục trong đêm 7 và ngày 8 tháng 9 khiến nhiều địa phương tại tỉnh Thanh Hóa ngập lụt cục bộ, một số nơi bị cô lập.
Tại huyện miền núi Như Xuân, mưa lớn đã khiến mực nước sông suối trên địa bàn dâng cao, nhiều vị trí đập tràn trên tuyến tỉnh lộ 520B bị ngập.
Hiện các thôn làng của xã Thanh Hòa, Thanh Quân, Thanh Lâm, Thanh Phong đang bị chia cắt tạm thời với trung tâm huyện.
Đáng chú ý, nước ở sông Quyền dâng cao khiến 119 hộ với 430 nhân khẩu của thôn Thanh Sơn bị cô lập với bên ngoài. Nhiều diện tích lúa chuẩn bị thu hoạch cũng bị ngập sâu.
Tương tự tại huyện miền núi Như Thanh, mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua đã khiến các xã Xuân Thái, Xuân Khang bị ngập nặng, nhiều thôn trên địa bàn bị chia cắt và cô lập với hơn 1.000 hộ dân.
Để bảo đảm an toàn cho nhân dân, lực lượng chức năng đã lập 7 chốt, đã lập chốt tại 7 điểm đường tràn để cảnh báo và ngăn không cho người dân đi qua, tránh nguy hiểm và tai nạn đáng tiếc.
Trong khi đó, hàng nghìn hộ dân tại các khu phố Tân Lập, Tân Cang, Miễu thuộc phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cũng vẫn ngập trong nước lớn khi lũ tràn về nhấn chìm nhiều tài sản trong nhà và hoa màu.
Theo ghi nhận, nước lũ bắt đầu tràn về từ 2 giờ sáng sớm nay.
Các hộ dân sinh sống ở khu phố Miễu phát hiện nước từ sông Buông dâng cao tràn vào nhà.
Lúc đầu nước chỉ gây ngập một số vùng trũng, nhưng đến trưa cùng ngày thì nước đã tràn vào nhà hàng trăm hộ dân.
Bên cạnh đó, gần trạm thu phí cũng xuất hiện các điểm ngập khiến cho xe ben chở đá không thể qua lại, gây ùn ứ kéo dài từ quốc lộ 51 đến điểm ngập.
Nhiều hộ dân nơi đây cũng chìm trong nước, mỗi khi xe ben càn qua thì sóng đánh làm hư hỏng bàn ghế và vật dụng trong nhà.
Để hạn chế thiệt hại, người dân đã mang biển hiệu dây chẳng ra ngang đường không cho xe qua lại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Phước Tân cũng đã thông báo cho người dân nâng cao cảnh giác và cử lực lượng hỗ trợ người dân di rời đồ đạc lên cao.
Chốt trực ở các điểm sung yếu, không cho người dân qua lại để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do.